Xin kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Theo tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa kết thúc điều tra, chuyển hồ sơ vụ án tới Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố bị can Trương Duy Nhất, 55 tuổi, là cựu nhà báo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm.
Theo kết luận điều tra, năm 2003, ông Trương Duy Nhất khi đó là trưởng văn phòng đại diện báo Đại Đoàn Kết tại Trung Trung Bộ, văn phòng đặt tại Đà Nẵng.
Đã lợi dụng nhiệm vụ của cơ quan, ký 3 văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đề nghị được mua nhà theo diện công sản, không tính hệ số sinh lợi để làm trụ sở văn phòng.
Sau khi nhận được quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, bị can Nhất đã để Phan Văn Anh Vũ, khi đó là giám đốc công ty xây dựng 79, thay báo Đại Đoàn Kết nộp tiền vào ngân sách nhà nước.
Và ký hợp đồng nguyên tắc sang tên nhà đất trên cho công ty xây dựng 79 bằng giá mua của nhà nước.
Ngày 23 tháng 11 năm 2004, bị can Nhất ký hợp đồng chuyển nhượng nhà đất trên cho công ty xây dựng 79.
Từ năm 2006, gia đình Vũ Nhôm đã nhận chuyển nhượng lại nhà đất này. Hiện nay, lô đất 82 Trần Quốc Toản là một phần đất trong căn biệt thự làm nhà ở của gia đình Vũ Nhôm.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định hành vi phạm tội của bị can Trương Duy Nhất đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Hơn 300 triệu đồng tại thời điểm tháng 7 năm 2004 và hơn 13 tỷ đồng tại thời điểm phát hiện tội phạm tháng 4 năm 2004.
Trong vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an nhận định một số cá nhân nguyên là lãnh đạo báo Đại Đoàn Kết thời điểm đó có dấu hiệu phạm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tuy nhiên, căn cứ khoản 1 điều 9 và khoản 2 điều 27 Bộ luật hình sự, hành vi những người này đã hết thời hiệu truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đối với lãnh đạo Ủy ban nhân dân các sở, ban ngành của thành phố Đà Nẵng và một số cá nhân tổ chức khác có liên quan đến việc tham mưu, thu hồi và bán nhà đất số 82 Trần Quốc Toản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tách ra để xử lý.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang vẫn đang tạm giam 4 tháng về hành vi giết người đối với Khổng Cao Trí, 30 tuổi, ngụ tại xã Lập Yên, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo kết quả điều tra vào tối ngày 18 tháng 7.
Trí một mình lái xe ô tô lưu thông trên đường Hùng Vương thuộc thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc.
Khi đến một ngã tư đèn đỏ thì xảy ra mâu thuẫn với Ngô Thiện Toàn và Nguyễn Đăng Khoa, sinh năm 1995, trú tại tỉnh An Giang.
Điều khiển xe máy đang lưu thông cùng chiều.
Tức giận, Trí điều khiển ô tô đuổi bám theo sau xe máy của Toàn và Khoa.
Khi ra đến đoạn đường sân bay cũ vắng người qua lại thì Toàn và Khoa phát hiện có ô tô chạy phía sau nên quay lại dừng xe bên phải trước đầu xe của Trí.
Sau Khoa tiến đến xe ô tô hỏi xin Trí 10.000 đồng nhưng Trí không cho.
Đang tức giận trước đó, Trí liền điều khiển xe ô tô quay một vòng rồi lao thẳng vào xe máy mà Toàn và Khoa đang ngồi.
Hậu quả làm Khoa chết tại chỗ, còn Toàn bị thương nặng.
Đến tối ngày hôm sau, biết mình đã làm chết người nên Trí đến công an huyện Phú Quốc đầu thú.
Thưa quý vị, Công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên vừa bắt quả tang nhóm đối tượng thuê phòng.
Tại một quán karaoke ở xã Hòa An, huyện Phú Hòa để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại phòng 222 của quán karaoke, công an huyện Phú Hòa bắt quả tang 12 đối tượng.
Có hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 1,644 gram ketamin, 11 điện thoại di động, 5 xe mô tô và hơn 23 triệu đồng.
Qua đấu tranh, Trần Tuấn Hiệp sinh năm 1999, trú tại phường 9 khai nhận.
Để chia tay bạn bè đi tp hcm làm ăn, Hiệp đã mua khoảng 10 triệu đồng ma túy các loại.
Và tổ chức cho 11 đối tượng khác cùng sử dụng trái phép chất ma túy này.
Hiện công an huyện Phú Hòa đã tạm giữ ba đối tượng là Trần Tuấn Hiệp, Nguyễn Phí Thúc Phương.
Chú tại thành phố Tuy Hòa và Nguyễn Khắc Đoạt, chú tại xã An Hòa, huyện Tuy An để tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, các trang mạng xã hội ngày càng phát triển.
Đặc biệt là trang mạng Facebook cũng kéo theo những mặt trái của nó.
Nhưng việc mạo danh người khác, đặc biệt là những người nổi tiếng nhằm thực hiện những mục đích khác nhau.
Hành vi trên bị pháp luật nghiêm cấm và tùy theo tính chất mức độ vi phạm mà bị xử lý, xử phạt hành chính.
Hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự, nếu gây thiệt hại thì phải bồi thường.
Đầu tháng 8, đối tượng Nguyễn Hồng Thu, 32 tuổi, tại Quảng Ngãi, đã lên mạng xã hội Facebook, Zalo.
Tạo nick giả gái rồi kết bạn với thanh niên khác, đồng thời thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Bằng cách nhắn tin, trao đổi hình ảnh, video khỏa thân.
Sau khi có hình ảnh khỏa thân, đối tượng Thu tiếp tục đóng vai người khác, nhắn tin đe dọa để tống tiền.
Sau khi kết bạn, nghĩ là cô gái ấy ở trong tỉnh Quảng Ngãi nên tôi tin tưởng.
Cô gái ấy cũng gửi hình ảnh nhạy cảm của cô ấy cho tôi và bảo tôi gửi hình nhạy cảm của tôi cho cô ấy.
Chính vì thế, tôi đã bị sập bẫy lừa.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều nạn nhân bị đối tượng.
Lập nick giả, nick ẩn danh hay mạo danh để lừa đảo.
Trong 7 tháng đầu năm 2019, lực lượng công an trên cả nước đã ghi nhận được hơn 1.000 trường hợp lừa đảo trên không gian mạng.
Theo luật sư Văn Trường Trinh, trưởng văn phòng luật sư Nhân Nghĩa.
Việc lập Facebook giả mạo người khác là hành vi bị nghiêm cấm.
Theo luật công nghệ thông tin được ban hành từ năm 2006 và các văn bản hướng dẫn luật này.
Cụ thể, pháp luật nghiêm cấm hành vi giả mạo trang thông tin điện tử của tổ chức cá nhân khác.
Cung cấp, trao đổi, truyền đưa, lưu trữ, sử dụng thông tin số.
Nhằm mục đích xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự, nhân phẩm, uy tín của dân. Bên cạnh đó, mới đây, Luật An ninh mạng có hiệu lực quy định rõ chế tài xử phạt đối với hành.

luật hình sự việt nam cũng có quy định giả mạo người khác để thực hiện hành vi nào đó trái pháp luật
Cũng theo luật sư Trinh, pháp luật đã quy định rõ khung hình phạt.
Tuy nhiên, để tình trạng giả danh người khác vẫn diễn ra phổ biến là do nhà mạng và những đơn vị có chức năng.
Đã không tăng cường quản lý chặt những tài khoản cố tình vi phạm, chỉ đến khi hậu quả xảy ra mới xử lý.

Cụ thể những vấn đề này như nào. Đấy. Và khi xây dựng các cái vấn đề đó thì các cái chế tài phải như thế nào.
Thể. Với sự phát triển của Internet nói chung và mạng xã hội hiện nay, để hạn chế việc giả mạo trang thông tin điện tử của người khác cũng như các hành vi vi phạm pháp luật khác trên môi trường mạng, thì các cơ quan chức năng cần phải xử lý nghiêm và quyết liệt hơn nữa đối với các hành vi vi phạm.
Bên cạnh đó, người bị xâm phạm cũng cần có thái độ tích cực ngăn chặn hành vi vi phạm, có biện pháp phòng ngừa hành vi vi phạm, tránh trường hợp để hậu quả xảy ra mới tìm cách giải quyết.
Thông tin mới nhất về nguy cơ vỡ đập thủy điện Đắc Kha.
Ông Lê Viết Thuận, Chánh văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Nông cho biết.
Trước nguy cơ lo lắng vỡ đập thủy điện Đắc Kha, xã Hưng Bình và Đắc Ru, huyện Đắk Rấp.
Chính quyền địa phương hai tỉnh Đắk Nông và Bình Phước đã di rời trên 5.000 người và tài sản đến nơi an toàn.
Ông Thuận cũng cho biết đến thời điểm này, sự cố kẹt van xả trên công trường thủy điện Đắc Kha vẫn chưa được khắc phục.
Hiện tại nước đang được xả qua đường ống áp lực. Chiều nay chờ mực nước rút để tiếp tục khắc phục van xả.
Các đơn vị đã có phương án khoan lỗ chờ, nếu trường hợp xấu xảy ra sẽ nổ mìn để xả lũ.
Được biết đến thời điểm hiện tại, mực nước tại hồ thủy điện Đắc Kha đã hạ xuống 2,5 mét so với ngày hôm qua, mùng 8 tháng 8 và đạt ngưỡng an toàn.
Tuy nhiên, do sự cố van xả đáy vẫn chưa thể khắc phục nên việc xả nước vẫn phải thực hiện bằng cách xả qua đường ống áp lực.
Nếu trong những ngày tới trời vẫn tiếp tục đổ mưa thì có thể mức độ nguy hiểm lại tăng lên.
Hiện tại thủy điện đã có phương án, các phương tiện được bố trí sẵn sàng túc trực, nếu xảy ra sự cố sẽ cho múc ngoài ranh giới xả tràn để xả nước.
Công trình thủy điện Đắc Kha có dung tích thiết kế 13 triệu mét khối nước, đang trong quá trình thi công.
Mấy ngày qua, công trình này xảy ra sự cố kẹt van xả đáy đã khiến cho mực nước hồ dâng cao, nguy cơ mất an toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cho biết.
Trước sự cố của đập thủy điện Đắc Kha, chính quyền địa phương đã triển khai các phương án tiếp tục di rời 4.000 người dân tại 4 xã chịu ảnh hưởng lên khu vực an toàn.
Vào chiều ngày 8 tháng 8, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bù Đăng cũng đã tổ chức sơ tán di rời 200 hộ dân.
Với số lượng gần 1.000 người nhằm đảm bảo an toàn cho người và tài sản của người dân trước nguy cơ sự cố vỡ đập thủy điện Đắc Hà.
Người dân ở các khu vực có nguy cơ bị lũ do sự cố đập thủy điện Đắc Kha thuộc các xã Đồng Nai, Phước Sơn, Thống Nhất và xã Đăng Hà, huyện Bù Đăng.
Đã được chính quyền địa phương tổ chức di rời lên khu vực.
Vùng cao một cách an toàn.
Theo thống kê tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, đến thời điểm hiện tại, mưa lũ không làm thiệt hại về người.
Các ngành đoàn thể đang triển khai các phương án an toàn cho dân, đảm bảo nhu yếu phẩm cần thiết cho các hộ dân di rời đến nơi ở mới.
Tuy nhiên, mưa lũ cũng đã khiến cho 7 căn nhà cấp 4 bị ngập sạt lở, 100 hecta cà phê, điều và cây ăn trái bị ngập úng.
Hai cầu dân sinh bị cuốn trôi, hư hỏng 13 máy nổ và xe máy, ước thiệt hại hơn 8 tỷ đồng.
Bộ Tư lệnh Binh đoàn 16.
Đứng trên chân địa bàn tỉnh Bình Phước và Đắk Nông cũng đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ xuống địa bàn khẩn trương sửa đường, dọn dẹp nhà dân, giúp dân di chuyển đồ đạc, phát gạo và mì tôm cho các hộ dân bị thiệt hại.
Chỉ đạo các lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng ứng cứu nhân dân khi có tình huống xấu xảy ra.
Tiếp theo bản tin, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị, các đồng chí và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các đồng chí, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Anh Vũ, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 1, phường Nghĩa Đức, thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông về tội đánh bạc.
Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 0,5 cm trên cánh mũi phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông là đối tượng Huỳnh Quốc Tiến, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Thuận Nam, xã Thuận An, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Và đối tượng Nguyễn Đức Hòa, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Đắc Ha, huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông, bị công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.